Thưa quý vị, cảnh sát Tây Ban Nha thông báo đã bắt giữ một tàu đánh cá treo cờ Brazil chở theo 1,5 tấn cocaine ở ngoài khơi quần đảo Canary.
Số ma túy trên được cất giấu trong một ngăn bí mật tại buồng máy của tàu đánh cá Ephesus 520.
Hình ảnh video do nhà chức trách Tây Ban Nha đăng tải cho thấy một xuồng cao tốc của tàu tuần tra Condor đang tiếp cận Ephesus trên vùng biển động.
Toàn bộ thủy thủ đoàn gồm 5 người Brazil và một người Venezuela đã bị bắt giữ.
Con tàu hiện đã được áp giải đến cảng Las Palmas.
Các tàu vận chuyển ma túy từ Mỹ Latin chuyển hàng sang tàu khác trên Đại Tây Dương để qua mắt lực lượng chức năng và dễ dàng tiếp cận thị trường châu Âu.
Tuy nhiên, tàu Ephesus 520 bị chú ý vì đã tiến quá gần đến quần đảo Canary.
Sau hai vụ xả súng gây rúng động xảy ra gần nhau, người dân Serbia đã tự nguyện nộp lại cho chính phủ hàng nghìn khẩu súng trong 3 ngày.
Gần 6.000 vũ khí chưa đăng ký, 300.000 viên.
Đạn cùng 470 quả mìn và thiết bị nổ đã được tự nguyện giao nộp trên toàn Serbia kể từ mùng 8 tháng 5.
Chương trình ân xá súng đạn của Serbia kéo dài từ ngày 8 tháng 5 đến 8 tháng 6, tạo điều kiện giao nộp vũ khí chưa đăng ký không kèm theo hình phạt.
Những người giao nộp vũ khí không phải xuất trình giấy tờ tùy thân hoặc giải thích nguồn gốc của vũ khí.
Chủ sở hữu súng bất hợp pháp cũng có thể gọi cảnh sát để thu thập chúng mà không phải chịu hậu quả.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, một học sinh lớp 7 đã bị bắt giữ sau vụ xả súng hàng loạt tại trường tiểu học Vladislav Ribnikar ở Belgrade, khiến 8 học sinh và một nhân viên bảo vệ thiệt mạng.
Đêm hôm sau, một kẻ ngồi trong ô tô đã nổ súng khiến 8 người thiệt mạng tại Mladenovac, phía nam thủ đô Belgrade.
Serbia có tỷ lệ sở hữu súng dân sự trên đầu người cao thứ ba thế giới.
Chính phủ nước này đang cố gắng thay đổi điều đó bằng một gói chính sách được công bố sau khi hai vụ xả súng xảy.
Giao tranh vẫn tiếp diễn giữa Israel với các tay súng ở dải Gaza, bất chấp những kêu gọi ngừng bắn của cộng đồng quốc tế.
Ngày hôm qua, lực lượng phòng vệ Israel IDF tuyên bố đã đánh trúng các địa điểm chỉ huy của lực lượng thánh chiến Jihad PAG ở dải Gaza.
Một trong các trụ sở bị trúng không kích nằm ở Rafah, nơi điều hành của chỉ huy trưởng đơn vị phóng tên lửa của PIJ tại thành phố này.
Tuy nhiên, truyền thông Palestine cùng ngày đăng tải hình ảnh cho thấy các vụ không kích của Israel.
Cũng đã đánh trúng nhiều nhà dân ở dải Gaza.
Trong khi đó, các tay súng Palestine hôm qua đã bắn rocket vào thành phố Jerusalem lần đầu tiên kể từ khi xung đột giữa hai bên leo thang trong tuần này.
Còi báo động đã vang lên tại một số nơi, chấm dứt 13 giờ tạm lắng giao tranh.
Những diễn biến này có nguy cơ làm đổ vỡ đề xuất ngừng bắn do Ai Cập đưa ra.
Một quan chức cấp cao Israel xác nhận nước này đã rút khỏi các cuộc đàm phán ngừng bắn với lực lượng PIJ sau khi giao tranh tái diễn.
Trước đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp với các quan chức an ninh.
Tiếp tục ra lệnh cho quân đội tấn công các mục tiêu của PIG tại dải Gaza.
Đáp lại, PIG cũng tuyên bố sẽ tiếp tục phóng tên lửa về phía Israel.
Giao tranh giữa hai bên những ngày qua đã khiến hơn 30 người thiệt mạng, trong đó chủ yếu là người Palestine.
Trong một tuyên bố đưa ra vào ngày 12 tháng 5.
Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo quyết định của London cung cấp tên lửa hành trình tầm xa cho Kiev.
Là một bước đi nữa hướng tới sự leo thang nghiêm trọng.
Trong cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine.
Bộ Ngoại giao Nga coi động thái này là một hành động rất không thân thiện từ phía Anh.
Chứng tỏ mức độ can dự chưa từng có của London.
Và cho thấy Anh sẵn sàng đưa cuộc xung đột ở Ukraine lên một cấp độ hoàn toàn mới.
Trong khi đó, đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin cho rằng.
Động thái của Anh có thể làm leo thang đáng kể xung đột và mở rộng khu vực hoạt động quân sự.
Trước đó vào hôm 11 tháng 5, Anh xác nhận.
Họ đang bàn giao một số tên lửa hành trình Storm Shadow cho.
Ukraine.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho rằng.
Đây là một phản ứng có cân nhắc và phù hợp của London đối với tình hình ở Ukraine.
Người đứng đầu Bộ Quốc phòng Anh cho biết thêm rằng.
Tên lửa Storm Shadow sẽ hỗ trợ Kiev đẩy lùi các lực lượng trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Theo CNN, chính quyền Mỹ đang xem xét khả năng nới lỏng một phần các hạn chế đối với Moscow.
Tùy thuộc vào việc trả tự do cho các công dân Mỹ đang thụ án ở Nga.
Gồm Paul Whelan.
Giới chức Mỹ cũng thảo luận với các nước đối tác.
Về việc trao đổi những người được cho là gián điệp Nga.
Đang bị giam giữ tại các nước như Đức, Na Uy và Brazil.
Whelan bị bắt tại Moscow vào năm 2018 với cáo buộc làm gián điệp.
Theo các nhà điều tra, ông này làm việc cho các cơ quan tình báo Mỹ.
Thu thập thông tin bí mật ở Nga và cố tuyển dụng nhân viên của FSB và Bộ Quốc phòng Nga.
Tòa án thành phố Moscow đã kết án Whelan 16 năm tù giam.
Trong khi đó, nhà báo của tờ Wall Street Journal Evan Gershkovich.
Bị tạm giữ cuối tháng 3 tại Yekaterinburg cũng với các cáo buộc làm gián điệp.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 5, Bộ Thương mại Mỹ bắt đầu mở cổng đăng ký nhận tài trợ.
Từ chương trình thúc đẩy phát triển công nghệ với tổng trị giá 500 triệu đô la Mỹ.
Khoản tài trợ này được trích từ nguồn ngân sách 10 tỷ đô la Mỹ giải ngân theo đạo luật chip và khoa học.
Trị giá hơn 53 tỷ đô la Mỹ triển khai vào năm ngoái nhằm khuyến khích đầu tư vào các công nghệ mới.
Như trí tuệ nhân tạo AI, điện toán, lượng tử và công nghệ sinh học.
Để đủ điều kiện nhận tài trợ, các ứng cử viên cần đáp ứng tiêu chí xây dựng mối.
Quan hệ đối tác gồm một hoặc nhiều công ty công nghệ, cơ quan phát triển cấp bang.
Các chương trình đào tạo nhân lực, một trường đại học và các nhà lãnh đạo chính quyền thành phố và bang.
Khoản tiền tài trợ sẽ được sử dụng để thúc đẩy thành lập các trung tâm công nghệ.
Mỹ dự định phát triển khoảng 20 thành phố thành các trung tâm công nghệ.
Trong đó 10 thành phố có thể nhận được tài trợ của chính phủ.
Ngày 12 tháng 5, các nhân viên lái tàu tại vùng England của nước Anh đã tiến hành một đợt đình công mới.
Trong bối cảnh đêm chung kết cuộc thi ca khúc truyền hình châu Âu Eurovision Song Contest sẽ diễn ra vào cuối tuần này.
Hoạt động vận tải của ngành đường sắt tại đây dự kiến sẽ bị gián đoạn nghiêm trọng.
Các nhân viên lái tàu của nghiệp đoàn Aslef tại Anh dự kiến tiếp tục đình công đòi tăng lương vào ngày 31 tháng 5 và ngày 3 tháng 6 tới.
Cũng là ngày diễn ra trận chung kết Cúp FA tại sân Wembley.
Lãnh đạo Aslef gửi lời xin lỗi đến các hành khách do các bất tiện.
Song vẫn khẳng định quyết tâm đòi quyền lợi.
Cho các nhân viên của ngành đường sắt. Các nhân viên đang yêu cầu giới chủ tăng lương để họ có thể trang trải chi phí sinh hoạt tăng cao trong bối cảnh lạm phát leo thang.
Nghiệp đoàn đường sắt cho rằng mức tăng lương 4% hiện tại mà các chủ doanh nghiệp đưa ra là không thỏa đáng.
Trong khi đó, các thành viên của nghiệp đoàn đường sắt, hàng hải và giao thông vận tải sẽ thực hiện cuộc tuần hành vào ngày 13 tháng 5.
Chung ngày diễn ra chung kết Eurovision Song Contest tại thành phố Liverpool.
Về phần mình, chính phủ Anh đã kêu gọi các nghiệp đoàn chấm dứt những đợt đình công kéo dài nhiều tháng.
Cho rằng đình công vào thời điểm diễn ra các sự kiện lớn là không chấp nhận được.
Singapore và Thái Lan hiện đang áp dụng một số điều chỉnh trong chính sách nhằm góp phần hỗ trợ người dân vượt qua giai đoạn nắng nóng ngột ngạt của năm nay.
Còn tại Thái Lan, Ủy ban điều tiết năng lượng khuyến khích người dân tiết kiệm điện khi sử dụng các thiết bị làm mát.
Nhiều doanh nghiệp cũng quyết định lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời.
Giá điện được giảm nhẹ so với 4 tháng đầu năm.
Ở mức 4,7 bạt mỗi kWh cho đến cuối tháng 8.
Nhà chức trách Thái Lan đang cố gắng giúp đỡ người dân, đặc biệt là những người có thu nhập thấp, đối phó với hóa đơn tiền điện đắt đỏ.
Thưa quý vị, bóng đá là một trong những môn thể thao được yêu thích nhất tại Nhật Bản.
Các giải đấu cấp độ phong trào được tổ chức phổ biến ở nhiều tỉnh thành.
Mới đây tại Tokyo, một giải bóng đá đặc biệt đã được tổ chức dành riêng cho các cầu thủ trên 80 tuổi.
Câu chuyện thú vị về giải đấu dành cho các cụ ông.
Sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Giãn cơ chân, xoay khớp vai, khởi động kỹ càng.
Chào mừng đến với giải bóng đá dành cho các cầu thủ trên 80 tuổi tại Nhật Bản.
Giải đấu đặc biệt có 3 đội, chia ba màu xanh, trắng, đỏ và các đội thi đấu vòng tròn tính điểm.
Phần lớn các cầu thủ tham gia có độ tuổi từ 82 đến 80.
Trong đó cầu thủ lớn tuổi nhất, thủ môn Shingo Shiozawa, năm nay đã 93 tuổi. Đã hơn 30 năm rồi tôi mới làm thủ môn trong một trận đấu. Tôi thường chơi ở các vị trí khác, các vị trí đó va.
Bị đau hơn so với thủ môn. Bóng đá vốn được coi là môn thể thao đòi hỏi nhiều thể lực, dễ xảy ra chấn thương và không phù hợp với người cao tuổi.
Tuy nhiên, ở Nhật Bản, nơi người trên 65 tuổi chiếm tới 1/3 dân số và họ có thể trạng tương đối khỏe mạnh.
Các giải đấu bóng đá như thế này đang góp phần thay đổi quan niệm về những môn thể thao mà người già có thể tham gia.
Đơn vị tổ chức cho biết, giải đấu này cũng phần nào thể hiện cấu trúc xã hội Nhật Bản hiện nay.
Chúng tôi nảy ra ý tưởng tổ chức giải đấu dành cho những người trên 80 tuổi vào năm ngoái.
Tôi nghĩ nó phản ánh cấu trúc xã hội Nhật Bản, một xã hội đang già đi, nhưng mọi người vẫn có thể tận hưởng và chơi thể thao như thế này.
Giải bóng đá người cao tuổi bắt đầu từ năm 2002.
Khi đó chỉ có 4 đội bóng tham gia.
Với các cầu thủ trên 70 tuổi. Đến nay, giải đấu này đã quy tụ 18 đội bóng và sẽ tiếp tục tăng lên 26 đội vào năm 2026.
Sự mở rộng của giải đấu trong 2 thập kỷ qua là một dấu hiệu đáng khích lệ đối với dân số già của Nhật Bản.
Sức khỏe thể chất và tinh thần của con người ngày càng được cải thiện.
Mọi người tham gia trải nghiệm rất nhiều hoạt động khác nhau.
Đó là lý do dù ở một xã hội già, người cao tuổi vẫn rất khỏe mạnh và đây là một xu thế tốt để hướng đến.
thành phần đội trắng hôm nay có mọi thứ
Một tiền đạo rất đáng chú ý, đó là ông Nomura, 83 tuổi, cựu cầu thủ chuyên nghiệp, vô phá lưới đầu tiên của giải J-League hồi năm 1965.
Ông tỏ ra nhanh nhẹn khi vẫn có thể ghi bàn vào lưới đối thủ.
Khi tôi còn bé, các cầu thủ 50, 60 tuổi đã được gọi là lão tướng.
Nhưng giờ đây chúng tôi ngoài 80 nhưng vẫn đá được, thật kinh ngạc.
Ông ấy từng bị thương khi chơi bóng và phải phẫu thuật.
Thế nhưng, ông ấy hồi phục nhanh chóng và lại tràn đầy năng lượng.
Dù ông ấy đã hơn 80 tuổi, tôi nghĩ bóng đá đã giúp ích rất nhiều cho sức khỏe của ông ấy.
Đối với các cầu thủ cao tuổi này, đá bóng không chỉ là thể thao, rèn luyện sức khỏe, đó còn là cơ hội để mọi người giao lưu kết bạn.
Một phần không thể thiếu của giải đấu này chính là việc sau mỗi trận đấu, những cầu thủ được ngồi với nhau, uống trà thư giãn và hàn huyên về các tình huống đã qua trong trận đấu.
Cũng như nhiều câu chuyện khác mà họ muốn chia sẻ với nhau về cuộc sống thường ngày.